Sáng ngày 22 tháng 4, Bệnh viện Tai Mũi Họng Tp Hcm cho biết là vừa cấp cứu cho bé trai 9 tuổi bị lò xo móc vào thanh quản.
Bé trai được người nhà đưa đến bệnh viện cấp cứu trong tình trạng tỉnh táo nhưng nuốt khó bị đau nên gia đình nghi ngờ bé bị hóc dị vật.
Qua thăm khám, bác sĩ chỉ định cho bé nội soi giám sát, tuy nhiên cháu bé không hợp tác.
Khai thác bệnh sử, gia đình cho biết bé bị tự kỷ, do đó các bác sĩ đã chỉ định cho bé chụp X quang.
Phát hiện tại đốt sống cổ C34 có dị vật nằm ngang, các bác sĩ quyết định gây mê mổ nội soi thanh quản để lấy dị vật ra ngoài.
Dị vật được lấy ra khỏi người bé là một chiếc lò xo bằng kim loại móc tại thanh quản của bé.
Các bác sĩ đánh giá đây là một trong những trường hợp hóc dị vật hiếm gặp nhất trong 30 năm qua tại Bệnh viện Tai Mũi Họng.